Để giải quyết vấn đề ô nhiễm, phát triển bền vững các làng nghề từ năm hai nghìn.
Quốc Oai đã có dự án quy hoạch bảo vệ môi trường đến năm 2015 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Giải pháp trọng tâm là đưa các cụm công nghiệp làng nghề tập trung ra xa khu dân cư.
Với hệ thống thu gom và xử lý nước thải, chất thải rắn để xử lý bằng một hệ thống đồng bộ, bài bản.
Tuy nhiên cho đến nay, dự án đó vẫn chưa thành hiện thực.
Trên địa bàn huyện Quốc Oai, chúng tôi cũng đã tập trung.
Quy hoạch các cái cụm điểm công nghiệp làng nghề để trên cơ sở các cái làng nghề của các địa phương.
Thì cái việc quy hoạch cái mặt bằng và tạo điều kiện cái mặt bằng để cho các cái hộ sản xuất kinh doanh.
Có cái mặt bằng để sản xuất mà hiện nay thì cũng đã được Ủy ban thành phố đồng ý.
Là thành lập cái cụm công nghiệp làng nghề Nghĩa Hương và cụm công nghiệp làng nghề Tân Hòa.
Hai cái điểm công nghiệp làng nghề này thì huyện cũng đang thực hiện các cái nội dung.
Để có cái quy hoạch, để có cái triển khai.
Để sớm cho các cái hộ có cái nghề trong các cái địa phương chúng ta tập trung sản xuất.
Như vậy là các thủ tục cần thiết, các khâu chuẩn bị đã xong.
Hy vọng là trong thời gian tới, Quốc Oai hiện thực hóa được dự án đã xây dựng từ nhiều năm trước.
Để tạo được bước đột phá trong việc phát triển mạnh làng nghề gắn với bảo vệ môi trường.
Như đã đề ra đầu nhiệm kỳ.